Tang lễ ông Lê Hòa Bình đúng vào ngày sinh nhật, xúc động những lời từ biệt trong sổ tang.
Xin chào quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, vừa qua lễ tang ông Lê Hòa Bình, Phó Chủ tịch Thường trực.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã diễn ra trước sự thương tiếc của gia đình, người thân, đồng nghiệp và nhiều lãnh đạo trung ương.
Tp hcm, các sở ban ngành địa phương v v.
Nỗi buồn như chồng chất hơn khi ngày 1 tháng 4 năm nay cũng là ngày sinh nhật lần thứ 52 của ông Lê Hòa Bình.
Rưng rưng nước mắt trước những tâm sự trong ngày sinh nhật ông Lê Hòa Bình.
Nhiều lời chia buồn tâm sự được gửi đến ông Lê Hòa Bình qua cuốn sổ tang.
Tất cả đều bày tỏ niềm thương tiếc, mong ông được yên nghỉ, gia đình sớm vượt qua nỗi mất mát to lớn này.
Theo bài viết, rưng rưng nước mắt trước những tâm sự trong ngày sinh nhật ông Lê Hòa Bình.
Trên báo Người Lao động, nguyên Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh viết.
Vô cùng thương tiếc đồng chí Lê Hòa Bình, một cán bộ lãnh đạo trẻ năng động, nhiệt huyết và năng lực đã ra đi.
Xin thắp nén nhang tiễn biệt đồng chí đúng vào ngày sinh nhật lần thứ 52. Chúc đồng chí bình yên cõi vĩnh hằng. Ông Nguyễn.
Anh Đức, Tổng giám đốc Sài Gòn Co-op viết trong sổ tang.
Anh, ngày 1 tháng 4 là ngày sinh nhật anh, ngày xưa lúc cơ hàng anh em cũng được ngồi cùng anh chia sẻ.
Ngày anh có trọng trách, anh em cũng với những tình cảm quý thương nhưng không được gặp anh nhiều.
Vẫn còn đó những tình cảm trân trọng, anh ra đi trong muôn vàn tiếc nuối, sự kính trọng yêu thương của mọi người.
Con thứ ba của ông Lê Hòa Bình gửi những lời yêu thương đến ba của mình.
Con biết là ba luôn dõi theo ba mẹ con con mà ba. Cái gì đúng thì làm, cái gì không đúng thì không làm. Mẹ và con buồn lắm.
Ba mẹ con sẽ ráng hết mình nha ba, con yêu ba nhiều lắm ạ.
Lê Minh Duy, con trai lớn của ông Lê Hòa Bình viết, ngày 1 tháng 4 năm 2022 là ngày sinh nhật của ba kính yêu.
Người chồng mẫu mực, người đồng chí đầy nhiệt huyết và năng lực mang tên Lê Hòa Bình.
Này còn viết vài dòng trên quyển sổ tang này.
Với biết bao nỗi đau xót thương.
Người con trai lớn của ông Lê Hòa Bình viết tiếp, đã hẹn nhau là sẽ ăn cùng gia đình một bữa cơm nhân ngày sinh nhật.
Mà sao ba lại đi mãi mãi không trở về, con buồn và thương ba lắm.
Con xin hứa với ba sẽ mãi sống tiếp với quan điểm của ba, đó là sống phải có tâm với người khác.
Bà hãy luôn dõi theo ba mẹ con nơi suối vàng, ba nhé.
Xúc động trước những tình cảm ghi.
Trong sổ tang ông Lê Hòa Bình.
Bên cạnh những lời tiễn biệt của gia đình và những người thân thiết.
Nhiều lãnh đạo trung ương, tp hcm, các sở ban ngành địa phương có mặt tại nhà tang lễ quốc gia phía Nam.
Để viếng ông Lê Hòa Bình, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Theo bài viết, xúc động trước những tình cảm ghi trong sổ tang ông Lê Hòa Bình trên báo Người Lao động.
Quá đổi bất ngờ trước sự ra đi của Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân tp Hcm Lê Hòa Bình.
Lãnh đạo Đảng, Nhà nước và Tp Hcm đau đớn tiễn biệt người cán bộ trẻ năng động.
Có nhiều đóng góp cho sự phát triển của tp hcm.
Trong sổ tang, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc trân trọng viết.
Thương tiếc đồng chí Lê Hòa Bình, một cán bộ trẻ năng động.
Có nhiều đóng góp phát triển tp hcm không còn nữa.
Tôi xin chia sẻ nỗi mất mát này đến thành ủy, hội đồng nhân dân.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm và tang quyến đồng chí Lê Hòa Bình.
Mong ở suối vàng, đồng chí yên giấc ngàn thu.
Vĩnh biệt đồng chí Lê Hòa Bình.
Ghi sổ tang, Bí thư Thành ủy Tp Hcm Nguyễn Văn Nên xúc động.
Vô cùng thương tiếc đồng chí Lê Hòa Bình.
Ủy viên Ban Thường trực Thành ủy, Phó Bí thư Ban Cán sự.
Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Một con người chí tình, gần gũi, điềm đạm.
Một cán bộ năng lực, trách nhiệm cao, cầu thị.
Một đảng viên tận tụy, khiêm nhường, dám xả thân.
Một lãnh đạo bản lĩnh, tâm huyết, hiệu quả.
Những lời khen chân thành tốt đẹp của cán bộ, nhân dân.
Là di sản, năng lượng quý nhất mà đồng chí Lê Hòa Bình.
Bình oxy để lại cho gia đình, đồng chí, đồng nghiệp của mình.
Mong đồng chí yên lòng thanh thản ra đi về cõi vĩnh hằng.
Xin được chia buồn sâu sắc cùng gia quyến.
Nhiều nguyên lãnh đạo đảng, nhà nước.
Nguyên lãnh đạo tp hcm cũng đến từ rất sớm.
Thắp nén nhang tiễn đưa ông Lê Hòa Bình về cõi vĩnh hằng.
Và bày tỏ niềm thương tiếc vô cùng tới người đồng chí, người em yêu quý.
Nguyên Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Gửi lời tiếc thương một cán bộ đầy năng lực, tâm huyết và trách nhiệm.
Bình ơi, dù biết rằng đời người rồi ai cũng sẽ ra đi.
Nhưng sao em ra đi quá đột ngột, quá vội vàng.
Không kịp để lại lời trối trăng với gia đình, bạn bè, đồng chí.
Viết trong sổ tang, nguyên Bí thư Thành ủy Tp hcm.
Lê Thanh Hải xúc động: "Em ra đi, để lại vô vàn tình thương yêu quý mến của mọi người."
Cả cuộc đời đã hết lòng hết sức, toàn tâm toàn sức lo cho nhân dân, cho nước.
Vĩnh biệt em yêu quý.
Bày tỏ sự bàng hoàng đớn đau khi hay tin người em Lê Hòa Bình đã mất.
Nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Phó Bí thư Thành ủy Tp hcm.
Nguyễn Thị Thu Hà tỏ lòng thương nhớ khôn nguôi.
Bà Nguyễn Thị Thu Hà viết trong sổ tang.
Người con quê hương Quảng Ngãi, em đã đồng hành.
Giúp đỡ rất nhiều cho trung tâm nuôi dạy trẻ khuyết tật Võ Hồng Sơn, Quảng Ngãi.
Giờ đây em đã ra đi, người đồng chí, người em thân thương, chí tình.
Người có tâm trong sáng, hết lòng vì công việc, vì đảng, vì dân.
Em ra đi để lại niềm tiếc thương.
Cầu mong em thanh thản về nơi yên nghỉ cõi vĩnh hằng.
Từng gắn bó với ông Lê Hòa Bình khi còn là Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Ông Nguyễn Thành Phong, Phó trưởng ban Kinh tế Trung ương.
Chưa thể tin ông Lê Hòa Bình đã mãi mãi ra đi. Viết.
Trong sổ tang, ông Nguyễn Thành Phong xúc động.
Em Bình ơi, ngay lúc này khi anh viết vài dòng vào sổ tang cho em.
Anh vẫn chưa thể tin được em đã ra đi mãi mãi.
Từ đây anh không còn được công tác, không còn được chia sẻ công việc cùng nhau với em nữa rồi.
Sự ra đi của em đã để lại trong lòng anh một khoảng trống khó có thể bù đắp.
Em ra đi khi còn quá trẻ.
Hoài bão cống hiến cho thành phố, cho người dân thành phố còn dang dở.
Nhưng em trai của anh hãy tự hào vì những năm.
Năm tháng em đã sống, đã cống hiến hết mình cho thành phố thân yêu của chúng ta.
Gia đình, bạn bè, đồng nghiệp và nhân dân thành phố luôn trân trọng, ghi nhớ và quý mến em vô hạn.
Xin được chia buồn cùng mẹ, em Hương và các cháu.
Đau buồn tiễn biệt người đồng chí của mình, Chủ tịch Tp Hcm Phan Văn Mãi ghi vào sổ tang.
Ban cán sự Đảng và Ủy ban Nhân dân tp Hcm vô cùng thương tiếc đồng chí Lê Hòa Bình.
Ủy viên Ban Thường vụ Thành ủy, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Đau đớn vĩnh biệt đồng chí Lê Hòa Bình, người cán bộ lãnh đạo thành phố trách nhiệm, năng động.
Tận tụy với công việc, sâu sát cơ sở, gần dân, có nhiều đóng góp cho sự phát triển của tp hcm.
Cán bộ và nhân dân tp hcm sẽ luôn nhớ về đồng chí mỗi khi trở lại bến Bạch Đằng.
Thăm cột cờ thủ ngữ hay đi qua những không gian xanh nơi mà đồng chí cùng anh em dày công xây dựng.
Đau đớn tiễn biệt anh Lê Hòa Bình, anh Bảy Bình, người bạn, người đồng nghiệp.
Chân thành, giản dị, gần.
Gũi, sống trọn nghĩa vẹn tình với anh em, đồng nghiệp.
Chúng tôi sẽ giữ mãi những hình ảnh tình cảm tốt đẹp của anh dành cho mọi người.
Chúng tôi sẽ quan tâm chia sẻ, chăm lo cho gia đình, chị Hương và hai cháu khi vắng anh.
Thương quý vĩnh biệt đồng chí Lê Hòa Bình, chúng tôi hứa sẽ đoàn kết nỗ lực hết sức mình.
Để tiếp tục các ý tưởng, các kế hoạch còn dang dở của đồng chí để xây dựng tp hcm.
Ngày càng văn minh, hiện đại, nghĩa tình, là đô thị có chất lượng sống tốt.
Mong đồng chí an lòng yên nghỉ, thành kính chia buồn sâu sắc với gia đình, chị Hương và hai cháu.
Ghi sổ tang, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tp Hcm Nguyễn Thị Lệ bày tỏ niềm tiếc thương vô hạn với người vừa ra đi.
Vô cùng thương tiếc đồng chí Lê Hòa Bình, Ủy viên Ban Thường vụ Thành ủy, Phó Chủ tịch Thường trực.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm thành kính chia buồn cùng gia đình đồng chí.
Sự ra đi đột ngột của đồng chí để lại niềm tiếc thương vô hạn cho tất cả mọi người.
Đặc biệt là gia đình của đồng chí đã mất đi một người con hiếu thảo, người chồng, người cha mẫu mực.
Người anh em rất trách nhiệm, dù bận biệu nhiều công việc nhưng vẫn luôn dành sự quan tâm.
Chăm sóc yêu thương, lo lắng cho gia đình. Nỗi đau này không có điều gì có thể bù đắp được.
Đồng chí mất đi, Thành phố Hồ Chí Minh mất đi người cán bộ giàu năng lượng, tràn đầy tâm huyết với công việc.
Một người luôn trăn trở để tìm cách tháo gỡ những khó khăn để Thành phố Hồ Chí Minh ngày càng phát triển mạnh mẽ.
Với hơn một năm nhận nhiệm vụ Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, đồng chí đã cùng chúng tôi trao đổi.
Thảo luận, xây dựng các nội dung kỳ họp của Hội đồng Nhân dân tp Hcm, từ đó ban hành các chính sách quan trọng.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội tp hcm là nâng cao chất lượng cuộc sống nhân dân.
Dẫu biết rằng sinh ly tử biệt vốn là quy luật của cuộc sống, nhưng sự ra đi của đồng chí là quá đột ngột.
Nỗi đau mất đi một đồng đội tâm huyết.
Trách nhiệm như đồng chí trong lúc này thực sự rất lớn, không thể diễn tả bằng lời.
Mong đồng chí an nghỉ, chúng tôi sẽ cùng tiếp tục thực hiện những vấn đề đồng chí còn trăn trở.
Cũng là thực hiện nhiệm vụ đối với tp hcm.
Trên bước đường này, chúng tôi luôn nhớ về đồng chí, nhớ mãi nụ cười, ánh mắt thân thiện không bao giờ quên.
Xin vĩnh biệt đồng chí.
Trong khi đó, thay mặt quận ủy, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam quận 7.
Bí thư Võ Khắc Thái ghi trong sổ tang.
Trong hơn 3 năm giữ nhiệm vụ thành ủy viên, phó bí thư quận ủy.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận 7 từ năm 2016 đến năm hai nghìn mười tám.
Đồng chí đã cùng tập thể Ban chấp hành Đảng bộ, Ban thường vụ quận ủy.
Thường trực Ủy ban Nhân dân quận 7 lãnh đạo chỉ đạo nghiên cứu triển khai nhiều chủ trương.
Quyết sách đúng đắn, sáng tạo, có tính tiên phong và sức lan tỏa mạnh mẽ trong cả hệ thống chính trị.
Các tầng lớp nhân dân như xây dựng các khu dân cư năm sạch hai xanh, tôn tạo nhà tưởng niệm Bác Hồ.
Khu di tích lịch sử Gò Ô Môi, đẩy mạnh dịch vụ công trực tuyến trong quản lý xây dựng.
Hình thành nhiều mảng xanh, cầu giao thông, tuyến hẻm dân sinh, đồng hành cùng doanh nghiệp, v v.
Đánh dấu bước ngoặt mới cho sự chuyển mình của vùng đất Nhà Bè xưa trở thành đô thị trung tâm phía nam của Thành phố Hồ Chí Minh.
Ông Võ Khắc Thái viết tiếp, trong dịp kỷ niệm 25 năm thành lập quận.
Ngày 1 tháng 4.
Mỗi cán bộ, đảng viên, chiến sĩ, đoàn viên, hội viên và nhân dân quận 7.
Càng thương tiếc sâu sắc trước sự ra đi của đồng chí.
Ban chấp hành Đảng bộ quận 7 nguyện đoàn kết chung sức, đồng lòng tiếp nối phát huy những cống hiến.
Thành quả của đồng chí Lê Hòa Bình, xây dựng quận 7 ngày càng văn minh, hiện đại, nghĩa tình như đồng chí mong muốn.
Như đã thông tin, sáng ngày 29 tháng 3, trên đường đi công tác, Phó Chủ tịch Thường trực.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm Lê Hòa Bình gặp nạn trên cao tốc Tp Hcm Trung Lương.
Hướng tp hcm đi Trung Lương thuộc xã Thạnh Đức, huyện Bến Lức, tỉnh Long An vào khoảng 7 giờ 20 phút.
Mặc dù đã được các bác sĩ tại Bệnh viện Đa khoa Long An, Bệnh viện Chợ Rẫy phối hợp cấp cứu.
Nhưng ông Lê Hòa Bình đã qua đời lúc 9 h 40 phút cùng ngày.
Ủy ban Nhân dân tp hcm đã có chỉ đạo các cơ quan liên quan của thành phố.
Phối hợp với cơ quan chức năng của tỉnh Long An điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn.
Thường trực Ủy ban Nhân dân tp hcm đã có phân công xử lý những công việc mà ông Lê Hòa Bình đang chỉ đạo.
Để công việc không bị gián đoạn.
Hình ảnh chậu hoa chúc mừng sinh nhật đặt trước linh cữu khiến những người có mặt thêm xúc động.
Tiếc thương cho người lãnh đạo trẻ nhiệt huyết của thành phố.
Một người chồng, người cha mẫu mực, một cán bộ tâm huyết đã ra đi đột ngột, để lại niềm tiếc thương to lớn.
Mong ông an nghỉ và hy vọng gia đình sẽ sớm vượt qua nỗi đau này.
Cảm ơn quý vị đã theo dõi và xin hẹn gặp lại trong những tin tức tiếp theo.